Hàng chục nghìn người đã tìm tới các khu vui chơi, trung tâm thương mại ở Hà Nội để giải trí trong ngày đầu kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng
Ghi nhận tại một trung tâm thương mại lớn tại Hà Nội, ngay từ 9 giờ sáng, lượng khách đổ về khu vực này đã rất đông.
Các trung tâm thương mại luôn là địa điểm thu hút đông đảo người dân tìm tới mỗi dịp nghỉ lễ để vui chơi mua sắm.
Tại một trung tâm thương mại lớn tại Hà Nội, lối đi luôn chật kín người, đặc biệt là tại các khu vực tổ chức trò chơi, tập trung nhiều gia đình đưa con em tới giải trí, thư giãn trong ngày nghỉ lễ.
Khu vực tổ chức trò chơi đua xe tại tầng 3 của trung tâm thương mại, đông nghịt khách ghé thăm.
Được biết, đây là khu vực có mô hình đua xe F1 thu nhỏ lần đầu tiên tại Việt Nam, nên thu hút rất nhiều bạn trẻ đam mê tốc độ vào chơi.
Thay vì những đường đua chật hẹp, hay nói đúng hơn là sân đua xe như ở một số nơi.
Một trường đua F1 mini đúng nghĩa xuất hiện tại đây với đầy đủ những khúc cua gắt thu nhỏ từ nguyên mẫu trường đua thực.
Càng về trưa, lượng người đổ về trung tâm thương mại ngày càng đông, thang máy luôn trong tình trạng quá tải.
Các quán ăn, quán cà phê luôn trong tình trạng kín chỗ, việc phục vụ cũng phần nào bị ảnh hưởng.
Hàng dài khách phải xếp hàng chờ tới lượt khi bên trong các quán ăn không còn một chỗ trống.
Một cửa hàng đã treo biển dừng nhận khách vì không đủ chỗ ngồi.
Chị Thùy Dung sống tại Long Biên cho biết, dù biết trước hôm nay sẽ đông người, nhưng chị không nghĩ các hàng quán đều chật kín như vậy.
Chị đã quyết định tìm tới các quán ăn bên ngoài trung tâm thương mại thay vì chờ đợi.
Khu vui chơi cũng đưa ra thông báo tạm dừng bán vé và chờ tới khi vãn người sẽ tiếp tục đón khách.
Nhiều người vạ vật ngồi nghỉ chân bên cạnh các lối đi do các ghế ngồi nghỉ đều kín khách.
Tại công viên Thủ Lệ, quận Ba Đình, ngay từ sáng sớm, hàng nghìn người dân Hà Nội cũng như các tỉnh lân cận đã đổ lên thủ đô để vui chơi.
Trong đó, chủ yếu là các hộ gia đình đưa con em đi chơi nhân dịp nghỉ lễ.
Khu vực trước cửa nhà thuyền Thủ Lệ, nhiều gia đình xếp hàng chờ tới lượt ra thuyền.
Đến khoảng 11 giờ trưa, số lượng người vẫn không ngớt.
Dù đông đúc, ngột ngạt, một vị phụ huynh cho biết họ rất vui khi có thời gian kỳ nghỉ lễ để đi chơi cùng gia đình.
Khắp các ngả đường trong công viên chật kín người đi lại.
Các khu vực trò chơi, khu nuôi nhốt thú cũng luôn đặt trong tình trạng đông nghẹt người.
Có thể thấy, dù đi chơi và tụ tập đông người, nhưng người dân vẫn rất nghiêm túc chấp hành việc đeo khẩu trang để bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.